Thưa quý vị, chúng ta không thể phủ nhận những tác hại của làn sóng đại dịch Covid-19.
Bên cạnh đó, vẫn còn những câu chuyện vô cùng ý nghĩa xung quanh những ngày cách ly của dịch Covid-19.
Đó là câu chuyện của cô gái ở Thượng Hải liên tục nhận được chăm sóc đặc biệt.
Từ anh hàng xóm đã chia sẻ câu chuyện thú vị của mình lên Douyin, một mạng xã hội của Trung Quốc.
Theo SCMP, cô gái liên tục nhận được chăm sóc đặc biệt từ anh hàng xóm.
Đã chia sẻ câu chuyện thú vị của mình lên Douyin, một mạng xã hội của Trung Quốc.
Theo đó, cả hai đang sống ở Thượng Hải và không thể ra khỏi nhà trong dịch Covid-19.
Khi biết cô gái cạnh nhà gặp khó khăn trong việc đặt mua đồ ăn.
Anh hàng xóm tên Afi đã dùng thiết bị bay không người lái để gửi tới rau, dưa chuột, cam, cá, v v.
Cô gái chia sẻ và viết thêm rằng.
Có lần mình nhận được một chiếc bánh bao kèm mảnh giấy nhắc nhở hãy ăn sáng đầy đủ.
Anh ấy dành cả đêm để săn thức ăn trên mạng.
Anh ấy mua được một con cá và chia cho tôi một nửa.
Để trả ơn, cô gái đôi khi gửi cho Eiffel một chút đồ ăn nhẹ.
Câu chuyện của hai người hàng xóm nhanh chóng thu hút sự chú ý của cư dân mạng Trung Quốc.
Nhiều người cho rằng đây là một cặp trời sinh và nên làm đám cưới.
Sau khi Thượng Hải kiểm soát được dịch bệnh, theo SCMP.
Nguồn cung nhu yếu phẩm.
Đang là vấn đề khó khăn đối với không ít người dân Thượng Hải.
Khi thành phố triệt để thực hiện biện pháp hạn chế đi lại.
Và số nhân viên giao hàng giảm dần do nhiễm Covid-19.
Mới đây, Kathy Xu, nữ tỷ phú được mệnh danh là nữ hoàng đầu tư ở Trung Quốc.
Đã phải lên mạng xã hội để tìm cách mua bánh mì và sữa khi sống ở Thượng Hải.
Kathy Xu viết trên một nhóm trên WeChat.
Hàng xóm có thể chỉ cho tôi chỗ mua bánh mì được không?
Gia đình chúng tôi có rất nhiều người.
Chúng tôi cần bánh mì và sữa, cảm ơn mọi người.
Hôm ngày 11 tháng 4, Thượng Hải ghi nhận thêm hơn 25.000 ca nhiễm COVID-19 mới.
Chủ yếu là các trường hợp không biểu hiện triệu chứng.
Thành phố hơn 25 triệu dân hiện vẫn là tâm dịch lớn nhất của Trung Quốc.
Mới đây, một cặp đôi đã ly hôn 6 năm cho biết.
Họ đang tính đến chuyện tái hôn khi vô tình bị cách ly cùng nhà ở Thượng Hải.
Người phụ nữ trong câu chuyện cho hay.
Khi tới thăm con ở nhà chồng, cô vô tình bị cách ly chung suốt hơn 20 ngày.
Tình cảm vợ chồng giữa hai người nảy nở trở lại trong bối cảnh Covid-19.
Đã lây nhiễm cho hơn 180.000 người ở Thượng Hải.
Người đàn ông được cư dân mạng Trung Quốc đặt biệt danh là anh hàng xóm tốt bụng.
Khi liên tục gửi đồ ăn cho cô gái nhà bên bằng đường hàng không.
Là một trong những câu chuyện ấm lòng trong tâm dịch Covid-19 ở Thượng Hải vừa qua.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng nay của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Quý vị thân mến, dịch Covid-19.
Chưa chấm dứt và vẫn tác động đến con người trên toàn thế giới.
Dù còn nhiều khó khăn trong cuộc sống mới.
Nhưng tình hình dịch bệnh vẫn được kiểm soát tốt cho đến thời điểm hiện tại.
Sẽ là cơ sở vững chắc để mọi áp lực khác được giải quyết.
Những câu chuyện đời thường mà vô cùng ý nghĩa chúng tôi vừa chia sẻ trên.
Sẽ là kỷ niệm đáng nhớ trong mùa dịch của nhiều người.
Vì vậy, quý vị hãy luôn suy nghĩ tích cực, lạc quan và đừng quên tuân thủ 5K.
Để sẵn sàng thích nghi trong bối cảnh bình thường mới quý vị nhé.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin COVID-19 tiếp theo.
Vào các khung 12 h, 17 h, 18 h 30 và 6.
giờ sáng hôm sau.